Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, thời gian gần đây xảy ra một số vụ án mà đối tượng và nạn nhân quen biết nhau qua mạng, tạo niềm tin, tình cảm, rồi sau đó dùng thủ đoạn giết người cướp tài sản.
Đó là những vụ án mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng, để lại những nỗi mất mát lớn cho gia đình nạn nhân và sự đau đớn cho gia đình đối tượng, gây mất an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Hy vọng chương trình này là bài học cảnh tỉnh cho các bạn gái trẻ khi kết bạn qua mạng Internet.
Tin báo của quần chúng nhân dân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Vào lúc nửa đêm ngày 19 tháng 10 năm 2009, ngay sau khi xảy ra án mạng, nơi phát hiện sự việc xảy ra tại đường mương từ bờ kênh giữa đi ra Kim Nỗ thuộc địa bàn thôn Nhuế, xã Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Đường mương từ bậc Nam Kênh giữa đi ra Kim Nỗ, nằm theo trục Tây Bắc, Đông Nam.
Phía tây bắc đi ra kênh giữa.
Lòng đường giải đá cóc phối.
Đá ngọc rộng trung bình 2,3 m.
Dọc hai bên đường có mương dẫn nước.
Nạn nhân chết trong tư thế nằm ngửa.
Ở mặt đường cách bờ kênh 0,9 m, sát lề đường bên trái.
Nạn nhân mặc áo khoác màu trắng, quần bò màu xanh.
Quần áo trên người nạn nhân thấm dính nhiều máu.
Lề đường và mặt đường xung quanh vị trí nạn nhân nằm.
Có một khẩu trang và vải thấm nhiều máu.
Một cặp tóc.
Một đôi giày nữ cao gót màu trắng.
Qua quá trình khám nghiệm tử thi phát hiện nhiều thương tích.
Cổ phải có vết thương gọn nằm chết từ trên xuống dưới, từ trước ra sau.
Cổ trái có hai vết thương ở bờ mép.
Vết thứ nhất nằm ngang sâu sát xương.
Vết thứ hai nằm chếch từ trên xuống dưới, từ trước ra sau.
Vết thứ nhất cắt gọn tổ chức cơ bó mạch thần kinh, khí quản và động tĩnh mạch.
Ngực trái có vết thương bờ mép gọn trách từ trên xuống dưới, từ trái sang phải.
Từ ngoài ra mu bàn tay, lòng các ngón tay có nhiều vết thương bở mép gọn.
Vết sâu nhất đến 2,3 cm.
Cơ quan giám định pháp y đã kết luận nạn nhân chết là do mất máu cấp tính.
Qua việc xác minh tình hình có liên quan, các điều tra viên đã xác nhận.
nạn nhân là nguyễn thị huyền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
có hội khẩu trang

Thường trú tại xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Từ kết luận khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và thu thập tình hình có liên quan đến việc mất tài sản của nạn nhân.
Là chiếc điện thoại di động và chiếc xe máy Waze RS.
Đánh giá là vụ án khá khó khăn trong công tác điều tra truy xét.
Đó là quãng thời gian vô cùng khó khăn vất vả của lực lượng cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hà Nội, Công an huyện Đông Anh, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đó là cuộc đấu trí cam go, quyết liệt, khẩn trương, chính xác.
Để buộc kẻ thù ác phải lộ diện trước ánh sáng của pháp luật.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ đã được tiến hành đồng bộ.
Nhiều mũi công tác tiến hành điều tra cơ bản, thu thập chứng cứ, tình hình có liên quan.
Đặc biệt là việc dựng lại quan hệ của nạn nhân.
Đây là công việc hết sức tỉ mỉ, công phu và cần sự kiên trì, nhạy bén và quyết liệt của cán bộ điều tra.
Một công việc mất khá nhiều thời gian của các trinh sát và điều tra viên là gọi hỏi nhiều bạn học.
Cùng lớp với nạn nhân và những người thân của nạn nhân Nguyễn Thị Huyền.
Đây là quá trình đòi hỏi sự sàng lọc chính xác, sự phán đoán logic để dừng lại quan hệ.
Cũng như quan hệ di biến động của nạn nhân và từ đó có thể khoanh vùng đối tượng nghi vấn.
Việc thu thập chứng cứ, tìm và đánh giá những mối quan hệ để hiểu đời sống riêng tư của nạn.
Nhân là rất quan trọng trong những vụ án mạng mang tính chất cướp tài sản.
Công việc này được tiến hành khẩn trương.
Tổ trinh sát đã vào cuộc với quyết tâm cao và dành hết tâm huyết để khẳng định sự công.
những người khu nhà trò của nạn nhân nguyễn thị huyền cũng được triệu tập lấy lời khai để phục vụ công
thất điều tra nhận dạng những người có quan hệ thân thiết với nạn nhân
Cái đồng nghiệp làm cùng chị Huyền.

cho đến khi một người bản của nạn nhân cung cấp một thông tin mang tính thẻn chốt

Nhà trọ của nạn nhân Nguyễn Thị Huyền cũng được triệu tập lấy lời khai để phục vụ công tác điều tra, nhận dạng những người có quan hệ thân thiết với nạn nhân. Sau nhiều giờ làm việc khẩn trương.
đồng của chị họ ở yên sơn tuyên quang để nhờ người tìm việc làm
việc khám nhà nạn nhân đã chứng minh thông tin huyền vai tiền để xin việc làm của nạn nhân
Điều tra viên, đó là Nguyễn Thị Huyền, có một nguyện vọng tìm việc làm có thu nhập cao hơn nên đã vay 1,5 triệu đồng của chị họ ở Yên Sơn, Tuyên Quang để nhờ người tìm việc.
Việc khám nhà nạn nhân đã chứng minh thông tin Huyền vay tiền để xin việc làm của nạn nhân là hoàn toàn chính xác.
Khi cán bộ điều tra tìm thấy tờ giấy Huyền chuyển 1,5 triệu đồng qua một ngân hàng ở Vĩnh Yên.
Với linh cảm nghề nghiệp, sự phán đoán thông tin chính xác khiến những người điều tra đã tìm thấy mắt xích quan trọng trong vụ án mà họ đã đỏ mắt chờ mong kẻ thù ác lộ diện. Lãnh đạo.
Chúng tôi cũng đã dần dần đã dựng được cái chân dung của đối tượng.
Sau không đầy một giờ đồng hồ, công an Vĩnh Yên có điều tra viên.
Trinh sát thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã có mặt ở địa chỉ trong tờ giấy chuyển tiền có tên Nguyễn Hữu Thắng.
Mà họ tìm thấy trong khi khám xét nơi ở của nạn nhân Nguyễn Thị Huyền.
Tuy nhiên họ không tìm được Thắng.
Sau khi xác minh, điều tra viên được biết Thắng đã vắng mặt 2 ngày.
Qua xác minh được biết, tháng 4 năm 2009, Nguyễn Hữu Thắng sinh năm 1986.
Trú tại Thanh Lăng, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Là nhân viên hợp đồng ở một trường trung cấp nghề thuộc tỉnh Vĩnh Phúc.
Cán bộ điều tra xác minh tại nơi làm việc của Thắng cũng đã vắng mặt khoảng 2 ngày nay.
Thời gian vắng mặt trùng với thời gian xảy ra vụ án.
Như vậy, đối tượng nghi vấn đã không còn ở nơi cư trú.
Các điều tra viên lại tiếp tục cuộc hành trình. Đối tượng Thắng đã.
Bị rất là kỹ lưỡng và đối tượng đã thông qua cái mạng internet để làm quen với chị Huyền và đã tìm hiểu được cái mong muốn chị Huyền trong cái thời điểm đó là có nhu cầu để xin việc, để thay.
Việc tìm Nguyễn Hữu Thắng và tìm ra tang vật.
Đều cấp thiết như nhau.
Nên các tổ trinh sát chia nhau làm việc không quản ngày đêm.
Họ liên tục trao đổi hội ý qua điện thoại cho nhau.
Và liên tục di chuyển đến những địa điểm xác.
Minh di biến động của đối tượng nghi vấn.
Được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Các điều tra viên, trinh sát viên đã có được những thông tin chính xác về đối tượng Nguyễn Hữu Thắng.
Liên tục nghe ngóng, điều tra ở những nơi đông người, nơi cổng trường trung cấp của Thắng làm việc.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ được áp dụng để truy tìm chân dung đối tượng nghi vấn.
Với quyết tâm không để lọt tội phạm, không hàm oan người vô tội.
Các trinh sát điều tra viên đã phối hợp với cơ quan các phường trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Lực lượng đặc nhiệm vùng một số đơn vị khác cũng đã vào cuộc để truy bắt Nguyễn Hữu Thắng.
Qua những thông tin được quần chúng nhân dân cung cấp và bằng những biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Trưa ngày 20 tháng 10 năm 2009, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã bắt được Nguyễn Hữu Thắng ở cổng trường trung cấp nghề Vĩnh Phúc.
Nơi hắn đang làm việc.
Có lẽ chính Thắng cũng không ngờ được mình có thể bị theo dõi và bị bắt một cách nhanh đến như vậy.
Tối ngày 18 thì chúng tôi phát hiện ra vụ án.
Và đến tối ngày 19 thì chúng tôi đã có được những cái hình ảnh.
Và có những tài liệu về đối tượng Thắng.
Tuy nhiên mà khi mà chúng tôi đã triển khai lên Vĩnh Phúc để truy bắt, truy tìm đối tượng Thắng.
Thì đối tượng khác với đối tượng khác, đối tượng này thì không về nhà.
Và cũng không có nơi ở cố định.
Và chúng tôi cũng đã phối hợp cùng công an Vĩnh Phúc.
Đã giám sát toàn bộ những cái địa điểm mà đối tượng có thể xuất hiện.
Và đã tổ chức rà soát toàn bộ các cái nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn tại địa bàn của Vĩnh Phúc.
Và kết quả thì đến.
Trưa ngày 20 thì khi mà đối tượng Thắng quay về một trường trung cấp điện ở trên Vĩnh Phúc.
Thì khi vừa vào đến cửa thì cái lực lượng trinh sát chúng tôi đã phát hiện và đã bắt giữ được đối tượng.
Trước sự đấu tranh quyết liệt và những bằng chứng thuyết phục của lực lượng điều tra.
Nguyễn Hữu Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Nhau là do tình cờ gặp nhau trên mạng. Xong khi.

Có ý định thì là tôi cũng có ý định rồi, nhưng mà do làm hai người mâu thuẫn thì là dự định là không xuống nữa.
Không xuống dưới Hà Nội này nữa.
Nhưng mà chị Huyền lại gọi điện lại thì là chị Huyền bảo là gọi xuống.
Gọi điện lại là bảo xuống.
Thế là cũng ý định thì cũng bị, tức là ý định thì cũng thôi rồi, nhưng mà chỉ vì là hôm nay lúc đấy thì là hai người ngồi nói chuyện thì mâu thuẫn, cái là cái ý định nó lại hiện lên, cái là hành động.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sau chưa đầy 40 giờ đồng hồ, kẻ thù ác đã sa lưới pháp luật.
Điều đó khẳng định công tác khám nghiệm hiện trường pháp y tử thi và định hướng điều tra rất chính xác.
Sự nỗ lực mưu trí, vận dụng sáng tạo các biện pháp nghiệp vụ và những trái tim không khoan nhượng với cái ác đã rút ngắn thời gian phá án.
điều đó khẳng định công tác khám nghiệm hiện trường pháp y tử thi và định hướng điều tra rất chính xác
khoảng hai mươi h ba mươi phút ngày mười tám tháng mười thắng mang theo giao gấp và đi xe buýt tại ngã bốn phạm văn đồng thì gọi trị huyền ra đón
trị huyền mang theo xe wayrs ra đón và đưa xe cho thắng chở
đi qua cầu thăng long khoảng hai km theo hướng lên sân bay nổ bài thắng lấy lý do tiến rsty hướng dẫn về

Thắng chở. Đi qua cầu Thăng Long khoảng 2 km, theo hướng lên sân bay Nội Bài, thì Thắng lấy lý do tìm chỗ tâm sự. Thắng đã đưa Huyền đến.
Đến khoảng 22 giờ, lợi dụng lúc chị Huyền sơ hở, Thắng đã thực hiện hành vi giết chị Huyền để cướp tài sản.
Sau đó hắn cất dao vào trong túi quần, mở cốp xe máy, lấy một ví da bên trong.
Có đăng ký xe máy, một áo mưa và 2.500 đồng.
Hắn lấy đăng ký xe, bảo hiểm và 2.500 đồng.
Trên đường Thắng dừng xe, vứt bỏ dao xuống mương nước.
Sau đó Thắng về Vĩnh Yên.
Với xe máy cướp được.
Ngay sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Thắng đã lẩn trốn ở Phúc Yên.
Cho đến khi lực lượng cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội bắt giữ.
Thanh niên thì cũng phải nhìn thẳng nói thật, tôi cũng nói.
Chung là cũng chơi một số trò chơi, cũng hay uống rượu cả.
Hay giao lưu bạn bè.
Cho nên là nhiều lúc cũng túng thiếu tiền.
Những ngày trong trại giam đã đủ dài để cho Thắng nhìn nhận và sám hối về hành vi tội ác của mình.
Chắc chắn Thắng sẽ bị ám ảnh.
Bởi tòa án lương tâm là tòa án cao nhất của mỗi con người.
Chỉ vì đua đòi ăn chơi, lười lao động, thích tiêu xài.
Mà Nguyễn Hữu Thắng đã cướp đi tài sản và cướp đi tính mạng của chính bạn gái của mình.
Bản án cao nhất của luật pháp thể hiện sự công bằng cho mỗi công dân trong xã hội.
Bản án Nguyễn Hữu Thắng phải thực thi là sự thiệt thòi của Thắng.
Khi chưa đi hết những năm 20 của cuộc đời.
Nhưng nỗi mất mát ấy của gia đình Thắng cũng không xoa dịu được nỗi đau quá lớn của gia đình nạn nhân.
Chắc chắn bản án đối với Thắng sẽ làm thức tỉnh nhiều bạn trẻ.
Sống thiếu hoài bão, khát vọng, thiếu niềm tin vào cuộc sống.
Và đặc biệt là mải chơi, đua đòi và lười lao động.
Chúng tôi tìm đến gia đình Nguyễn Thị Huyền ở xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Một vùng quê nghèo và vắng vẻ.
Cái nghèo cộng với cái lạnh tê tái của mùa đông.
Khiến cho chúng tôi không khỏi đau lòng.
Vợ chồng ông Nguyễn Văn Tám, cha mẹ của nạn nhân Nguyễn Thị Huyền.
Ngần ngại khi đón tiếp chúng tôi.
Vẻ khắc khổ hiện lên gương mặt ông.
Sự chịu đựng đè lên vai ông.
3 năm trôi qua, nỗi đau đã tạm lắng xuống.
Nhưng cái đêm định mệnh của con gái.
Như cơ quan cảnh sát đã báo tin.
Luôn ám ảnh với ông và gia đình.
Điện thoại trong túi quần của nó còn lại.
Trong túi quần của cái Huyền nhé. Nghe chưa?
Nó mới lấy điện thoại ra, họ mới rò.
Thấy chưa? Họ mới rò thấy cái tên của tôi.
Thì gọi cái là tên tôi.
Về sau nó hỏi, nó điện cho tôi khoảng 12 giờ đêm, nó điện tôi.
Công an gọi điện tôi.
Bác có phải là bác Tám hay bác Tám thì không?
Tôi là 8.
Thế là hỏi tôi bảo thế.
Bây giờ bác ở đâu?
Tôi nói dối của tôi ở dưới quê.
thì bác thật bình tĩnh

Cháu nói bác thế này.
Tí nữa bác sẽ bố trí người cùng với bác.
Đi lên chỗ.
Đồn công an của Đông Anh.
Vì chúng cháu đang thụ lý.
Vụ án.
Vẽ lại. Đấy, họ nói như thế mà.
Xong về sau tôi thì.
Tôi mới hỏi họ không nói gì.
Họ nói như thế, họ không nói gì nhiều.
Thế tôi mình bộ thời điểm rồi thì vậy.
Đúng để số điện thoại của nó rồi.
Chắc chắn con nhà mình rồi.
Công việc đồng áng.
Là mẹ Huyền già hơn nhiều so với tuổi.
Hàng ngày bà tần tảo sớm hôm.
Nhưng cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn chồng chất.
Nhà có hai đứa con cùng đi làm xa.
Giờ chỉ còn một.
Thỉnh thoảng em trai Huyền đi làm.
Ở mãi tận Quảng Ninh mới về thăm nhà.
Cứ ngày rằm mùng 1.
Thì nén hương lại được thắp trên bàn thờ của Huyền.
Rồi những lúc nhàn rỗi.
Ông bà cùng ngồi xem lại.
những kỷ vật của con gái
Con gái.
Như thể cô vẫn còn đang hiện hữu quanh mình.
Sự mất mát vô cùng lớn.
Của gia đình Huyền.
Và sự rộng lượng của gia đình cô.
Lại chính là sự day dứt.
Dày vò nhiều nhất.
Với kẻ phạm tội Nguyễn Hữu Thắng.
thì suy nghĩ của tôi
Thì tôi cũng.
Nói chung là cũng rất ăn năn hối cải.
Và rất hối hận.
Về cái hành động của mình. Nhưng.
Bên cạnh đấy.
Thì cũng phải cảm ơn.
Trước tấm lòng rất chân thành của.
Rất con người của gia đình bị hại.
Đã tha thứ.
Và đã xin giảm.
Là xin tha tội chết cho tôi.
Để tôi có cơ hội.
Nhờ chương trình cho tôi gửi.
Đến lời xin lỗi.
Với mẹ tôi và gia đình.
Cùng mọi người.
Tôi đã sai rồi.
Thì phải chấp nhận.
Phải nhìn thẳng vào sự thật thì.
Hành động của mình ra như thế nào.
Thì cũng phải.
Chấp nhận được không?
Có thể nói rằng.
Thời gian gần đây, cơ quan.
Điều tra đã khởi tố một số vụ án.
Mà bị can là những kẻ.
Đông răng thời Internet.
Những đối tượng này.
Đã dùng thủ đoạn tạo những nickname ấn tượng.
Chat qua mạng.
Bày tỏ tình cảm.
Rồi tìm cách cướp tài sản.
Những đối tượng này.
Đều dùng những thủ đoạn giống nhau.
Để lừa tình qua mạng internet.
Rồi cướp tài sản của các cô gái trẻ.
Qua những thông tin trên.
Các cô gái trẻ cũng nên cảnh giác.
Với những mối tình ảo qua mạng.
Những tài sản thật lại bị cướp.
Thậm chí như vụ án kể trên.
Nạn nhân còn bị cướp đi.
Chính sinh mạng của mình.
Tình ưu việt.
Và cái tiện lợi của.
Cái hệ thống internet.
Thì có lẽ là cũng không phải nói nhiều.
Nhưng mà đối với ngoài những cái ưu việt như thế.
Vào những cái tiện lợi như thế thì.
Mạng internet cũng qua điều tra.
Các vụ trọng án.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là.
Tội phạm cũng đã lợi dụng cái mạng internet để.
Để làm quen.
Và từ cái việc làm quen này.
Dẫn đến những vụ trọng án rất là thương tâm.
Như là cái vụ.
Án trong vụ án này.
Kính thưa quý vị khán giả.
Vụ án mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Mà đối tượng gây án là Nguyễn Hữu Thắng.
Đã kết thúc nhanh chóng.
Đúng người, đúng tội.
Làm quần chúng nhân dân hết sức khâm phục lực lượng điều tra.
Việc khám phá nhanh vụ án.
Thể hiện sự mưu trí sáng tạo.
Tinh thần đấu tranh đến cùng với tội phạm.
Qua việc sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra sắc bén của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau chương trình này.
Hy vọng nhiều bạn trẻ có ý thức cảnh giác.
Với những Đông Doăng thời hiện đại.
Để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Có thể nói một số vụ án xảy ra gần đây.
Thể hiện sự xuống cấp về đạo đức.
Của một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay.
Cần hơn nữa sự quan tâm của gia đình.
Nhà trường, xã hội.
Và tạo một môi trường sống lành mạnh cho thanh niên.
Chương trình Hành trình phá án của chúng tôi.
Xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình sau trên kênh ANTV.